Tối qua, Cảnh sát Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi tuyên truyền.
Vận động người dân thành phố nâng cao ý thức, chung tay góp sức với lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông và giảm thiểu những tai nạn trên địa bàn của thành phố.
Cụ thể, đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an thành phố.
Đã phối hợp với Công an quận 5 và quận 10 tổ chức tuyên truyền tại các nhà hàng, quán karaoke.
Các điểm kinh doanh ăn uống có sử dụng rượu bia, về các quy định nhắc nhở khách hàng đến ăn uống.
Chấp hành nghiêm quy định của pháp luật về luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Không điều khiển phương tiện giao thông sau khi đã uống rượu bia.
Bên cạnh đó, cảnh sát giao thông vận động chủ quán cam kết trên banner nội dung.
Không lái xe sau khi uống rượu bia tại vị trí trong và khu vực giữ xe của quán.
Quán cũng có hình thức giữ xe qua đêm, hỗ trợ đặt taxi để khách ra về an toàn cho bản thân.
Và những người tham gia giao thông khác.
Qua công tác tuyên truyền vận động tại quận 5 và quận 10 đã nhận được sự đồng thuận, ủng hộ của hầu hết chủ quán.